Theo tính toán, mỗi năm, Việt Nam mất hàng chục tỷ đô la Mỹ do phải nhập khẩu các sản phẩm linh phụ kiện phục vụ các ngành công nghiệp sản xuất.
Trong khi đó, phần lớn các doanh nghiệp công nghiệp vẫn gặp khó khăn trong việc tiếp cận nguồn hỗ trợ từ nhà nước.
Việc thay đổi định hướng hỗ trợ cần là rất cần thiết để bảo đảm chính sách thực thi có hiệu quả.
Không được hưởng ưu đãi nào về chính sách về đất đai, doanh nghiệp này cũng tự xoay sở về nguồn vốn để duy trì hoạt động sản xuất.
Vay vốn ngân hàng thì rủi ro, mà nguồn lực của bản thân doanh nghiệp thì hạn chế.
Doanh nghiệp cũng đã từng tìm kiếm các chính sách hỗ trợ của nhà nước, nhưng đều bất lực bởi thủ tục và những điều kiện ngặt nghèo. Chính sách thì có lẽ là nó vẫn dàn trải và nó.
Chung chung lắm, khó để mà các doanh nghiệp người ta có thể hiểu và tận dụng hiệu quả được những chính sách này. Thực ra là cũng làm chủ doanh nghiệp thì em cũng phải thường xuyên là tìm kiếm những cơ hội và những cái chính sách hỗ trợ cho doanh nghiệp của mình. Nhưng mà cũng thực sự là để mà tiếp cận được chính sách và áp dụng được chính sách vào thì nó cũng rất là khó.
Các chuyên gia đánh giá, để phát triển công nghiệp hỗ trợ, Việt Nam có đầy đủ văn bản pháp lý, cơ quan của bộ, ngành và địa phương.
Có rất nhiều nghị định, nghị quyết, thông tư, chính sách ưu đãi vốn, đất, thuế thu nhập doanh nghiệp.
Ở khía cạnh thực thi, từ bộ đến địa phương thành lập rất nhiều trung tâm hỗ trợ, nhưng chỉ số ít doanh nghiệp có thể tiếp cận.
Chủ yếu do khâu thực thi còn rất hạn chế, chính sách lại chưa gắn liền với nhu cầu của doanh nghiệp.
Điều này khiến ngành công nghiệp hỗ trợ Việt Nam dù được đầu tư lớn, kỳ vọng nhiều, song vẫn dở dang.
Nhìn về mặt chính sách thì nó cũng khác đấy, tức là gì? Người ta cần tập trung hơn.
Không phải là nhiều đã là tốt mà là ít nhưng mà tập trung mà đúng đối tượng thì cái đó nó sẽ có tác động lớn hơn.
Các cái chính sách và định hướng phát triển công nghiệp hỗ trợ thì đã được thể hiện khá tốt ở trong cái nghị định của chính phủ liên quan đến.
Tuy nhiên, từ thực tế và cũng như là từ cái triển vọng yêu cầu, chúng tôi cho rằng là cần phải có những điểm nhấn đột phá.
Một là cần phải chuyển hóa tất cả những nhận thức mới và các chính sách mới thành luật.
Và luật này đã phải được hoàn thiện, liên kết với các luật khác để tạo ra một cơ sở khuôn khổ pháp lý tốt cho nghiệp hỗ trợ.
Kinh nghiệm cho thấy, các nước phát triển khi phát triển công nghiệp hỗ trợ đều chọn giải pháp đầu tiên.
Đó là cải cách các trung tâm hỗ trợ cho các doanh nghiệp.
chẳng hạn tại nhật họ lập hơn sáu trăm linh trung tâm hỗ trợ
Trung tâm để trợ giúp các ngành nghề riêng.
Nhìn lại Việt Nam, hiện các địa phương đều lập trung tâm hỗ trợ.
Nhưng không đánh giá kiểm tra khiến các hoạt động của các trung tâm này không hiệu quả.
Có mô hình thành công nhưng không được nhân rộng, còn mô hình hạn chế thì không được cải thiện.
Chúng ta không thể nào chỉ trở thành những cái cơ sở sản xuất được.
Những cái cơ sở mang tính chất gia công mà chúng ta cũng phải có những cái giải pháp để làm sao.
Để chúng ta phải có những cái sản phẩm.
Là mang thương hiệu Việt, đồng thời là phải nâng được cái hàm lượng chất xám.
Trong các cái sản phẩm để mà có được cái tính cạnh tranh cao trong cái thời gian tới.
Các chuyên gia cũng cho rằng các chính sách cần xác định chuỗi sản phẩm tập trung.
Rõ nét và có hiệu quả hơn nữa, theo tinh thần là phục vụ trực tiếp những ngành nghề hiện có.
Bên cạnh đó, chính phủ cũng cần phải thành lập các trung tâm có máy móc, trang bị hiện đại nhất hiện nay.
Để trợ giúp doanh nghiệp Việt Nam nâng cao năng lực, đáp ứng được tốt hơn các tiêu chuẩn của doanh nghiệp nước ngoài.
Đối với các sản phẩm công nghiệp hỗ trợ.